Nằm trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 75 năm thành lập Thông tấn xã Việt Nam và 10 năm chính thức phát sóng.
Tối qua mùng 4 tháng 12, Trung tâm Truyền hình Thông tấn đã tổ chức lễ trao giải Liên hoan truyền hình Thông tấn lần thứ tư.
Và đặc biệt là lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Ghi nhận những công hiến, đóng góp của tập thể cán bộ phóng viên, biên tập viên Trung tâm Truyền hình Thông tấn.
Sau 10 năm phát sóng, truyền hình thông tấn từ 1 đến 2 bản tin những ngày đầu lên sóng đã khẳng định vai trò vị trí.
Của kênh thông tin chính luận chuyên biệt với 24 bản tin tổng hợp và đầu giờ, mỗi ngày sản xuất và phát sóng.
Hàng trăm tin bài phóng sự trong nước và quốc tế, hơn 30 chuyên mục và bản tin chuyên đề mỗi tuần.
Đặt trong bối cảnh năm 2020, đất nước có nhiều sự kiện trọng đại, vững vàng vượt qua thử thách thiên tai dịch bệnh.
Tiếp tục tăng trưởng kinh tế và bảo đảm an sinh, được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Truyền hình thông tấn đã và đang có nhiều thay đổi về nội dung cũng như hình thức thông tin để phù hợp với xu thế hội nhập phát triển.
Nhân dịp này, Trung tâm Truyền hình Thông tấn vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhì, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Ghi nhận những cống hiến đóng góp của tập thể cán bộ phóng viên trung tâm trong suốt thời gian vừa qua.
Cũng trong dịp này, truyền hình Thông tấn cũng đã tổ chức lễ trao giải Liên hoan truyền hình Thông tấn lần thứ tư sau 3 tháng phát động.
Trong số 8.000 tin bài của các cơ quan thường trú trong nước, 2.000 tin bài của các cơ quan thường trú nước ngoài.
Hơn 6.000 sản phẩm truyền hình của cán bộ phóng viên thuộc trung tâm và các đơn vị phối hợp trong toàn ngành.
Ban tổ chức đã chọn được nhiều tác phẩm xứng đáng để trao giải tại 7 hạng mục của Liên hoan truyền hình thông tấn lần thứ tư.